Nhằm chủ động ứng phó với bão số 9, chiều nay, Cục Hàng không Việt Nam đã có công văn hỏa tốc về việc ứng phó với bão số 9.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các đơn vị triển khai ngay hành động ứng phó ở mức cao nhất.
Từ 18 h chiều nay 27 tháng 10, năm sân bay gồm Chu Lai, Phù Cát, Đà Nẵng, Phú Bài và Tuy Hòa sẽ dừng khai thác tất cả các hoạt động bay.
Giờ khai thác trở lại dự kiến là 16 h ngày mai 28 tháng 10.
Ngoài ra, Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu dừng khai thác tàu bay tại sân bay Pleiku từ 21 h ngày hôm nay đến 19 h ngày mai 28 tháng 10.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam đã có công điện gửi các đơn vị yêu cầu chủ động ứng phó với bão số 9, bảo đảm an toàn bay, chống ngập tại sân bay.